Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện một vụ việc người dân tụ tập đông người.
Vi phạm quy định phòng chống dịch của Ủy ban nhân dân thành phố.
Theo đó, Công an phường Hòa Hiệp Nam đã kiểm tra và phát hiện tại khu vực tầng 2 của gia đình ông Ngô Văn Cảnh.
Trú tại phường có 24 người đang tụ tập giới thiệu sản phẩm, không đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Theo quy định phòng chống dịch COVID-19 mà Ủy ban nhân dân thành phố đã đưa ra.
Được biết đây là một buổi giới thiệu sản phẩm chức năng cho nhân viên của một công ty.
Vì tình hình dịch bệnh phức tạp nên công ty này đã mượn tầng 2 của gia đình ông Cảnh để lén lút tổ chức.
Nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện vụ việc đã được công an phường ghi nhận và đề xuất hình thức xử phạt lên Ủy ban nhân dân phường.
Theo đúng quy định.